Theo Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, diễn biến xâm nhập mặn từ đầu mùa khô 2016-2017 đến trung tuần tháng 3 năm 2017 ở đồng bằng sông Cửu Long xuất hiện muộn, thấp hơn so với cùng kỳ năm 2015.
Theo đó, các địa phương cần phối hợp chặt trong quản lý vận hành hệ thống công trình phục vụ chống hạn và xâm nhập mặn.
Tại vùng ven cửa sông Cửu Long khá thuận lợi trong phạm vi cách biển từ 25 km trở lên, các địa phương cần có phương án bố trí sản xuất vụ hè thu 2017 phù hợp.
Những khu vực cách biển từ 20 đến 25 km vẫn nằm trong vùng rủi ro thiệt hại do hạn mặn.
Vì vậy, các vùng này nên có giải pháp tăng cường nước hoặc chờ mưa trên diện rộng mới xuống giống và tiếp tục cập nhật các dự báo tiếp theo.
Từ nay đến cuối tháng 4 năm 2017, xâm nhập mặn có khả năng xảy ra, ảnh hưởng đến nguồn nước sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Trong phạm vi cách biển từ 20 đến 25 km.
Trong tháng 5 năm 2017, nếu không có mưa, độ mặn trên các cửa sông vẫn còn cao và kéo dài sang tháng 6.